Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người, núp bóng việc hiến thận, nhận thận. Các đối tượng trong đường dây đã thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã thực hiện 28 giao dịch mua bán tạng thận, trong đó có 13 trường hợp đã cấy ghép thành công.
Mỗi trường hợp cần mua thận, các đối tượng ra giá từ 400 triệu cho đến hơn 1,1 tỷ đồng, nhưng chỉ trả cho người bán thận từ 260 cho đến 400 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Bùi Tiến Lực, Nguyễn Thanh Phong, Trần Thanh Hòa và Phan Thanh Hải về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thế Phương, trú tại xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Phù Cát đã bắt quả tang Nguyễn Thế Phương đang điều khiển xe máy mang theo hai gói ma túy đá để đi bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Phương, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 26 gói ma túy đá và nhiều dụng cụ khác có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy của đối tượng.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng cùng chú tại tỉnh Hưng Yên vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Đức Mạnh, Nguyễn Bá Duy và Trương Công Duy. Trước đó vào tối ngày 21 tháng 10, Trương Công Duy bị công an huyện Bình Giang bắt quả tang khi đang cất giấu một túi ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã làm rõ và bắt giữ Nguyễn Bá Duy và Phạm Đức Mạnh.
Mạnh là đối tượng bán ma túy cho bà Duy, sau đó bà Duy chia nhỏ thành hai túi và bán lại một túi cho Công Duy.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố Trần Thanh Vũ quê ở tỉnh Ninh Thuận để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 10, Trần Thanh Vũ điều khiển xe ô tô lưu thông theo hướng tp Hcm đi Bình Thuận.
Khi đi đến đoạn qua ấp Hưng Thạnh, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, Vũ chuyển sang làn đường.
Hỗn hợp nhưng không chú ý quan sát nên xảy ra va chạm với xe máy khiến người đàn ông điều khiển xe tử vong tại chỗ.
Với hành vi hành hạ trẻ em, cụ thể là con của mình, đối tượng Dương Nguyễn Bình Minh, 23 tuổi, ngụ ở xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch, bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra.
Theo kết quả ban đầu, Minh kết hôn và có một con trai sinh năm 2018.
Trong quá trình chung sống, hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn nên đã quyết định ly hôn.
Sau khi ly hôn, Dương Nguyễn Bình Minh giành được quyền nuôi con và đưa con trai về sống cùng mẹ ruột của mình tại xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Minh đã nhiều lần dùng các vật dụng sinh hoạt trong gia đình như đũa ăn cơm, thước kẻ, dây sạc điện thoại, xẻng kim loại nấu đồ ăn để đánh con ruột của mình.
Chiều ngày 21 tháng 10, bà nội cháu phát hiện cơ thể có nhiều vết bầm tím nên đã trình báo với công an.
Sau đó Minh cũng đã ra công an huyện Nhơn Trạch để đầu thú.
Công an tp.
Minh cho biết cũng vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người núp bóng việc hiến thận nhận thận.
Các đối tượng trong đường dây đã thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng đã thực hiện 28 giao dịch mua bán tạng thận.
Trong đó có 13 trường hợp đã cấy ghép thành công.
Mỗi trường hợp cần mua thận, các đối tượng ra giá từ 400 triệu đồng đến hơn 1,1 tỷ đồng.
Nhưng chỉ trả cho người bán thận từ 260 triệu đồng cho đến 400 triệu đồng.
thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được vào ngày 19 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Bùi Tiến Lực, Nguyễn Thanh Phong, Trần Thanh Hòa và Phan Thanh Hải.
Về tội mua bán bộ phận cơ thể người theo điều 154 Bộ luật hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo đúng quy định. Với mong muốn có nhiều lượt tương tác trên mạng xã hội, nhóm thanh niên đã dàn dựng quay video bốc đầu xe trên quốc lộ đăng lên mạng xã hội để câu like. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 3 đối tượng bao gồm Đoàn Trần Thế Hào, Phạm Duy Tân và Huỳnh.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đoạn clip được thực hiện vào lúc 18 h ngày 21 tháng 9.
Trong clip, Hào điều khiển xe máy chở Tân và chạy một bánh với tốc độ cao trên quốc lộ 1, Huy là người quay.
Sau khi quay xong, các đối tượng biên tập lại và đăng tải lên mạng xã hội thông qua trang Facebook của Huy.
Với khoảng 32.000 lượt theo dõi, gây bức xúc trong dư luận.
Trước thông tin về vụ việc bốn du khách người nước ngoài bị lũ cuốn.
Ở một khu du lịch trên địa bàn xã Lát, huyện Lạc Dương.
Vào chiều ngày 24 tháng 10, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tập trung lực lượng, phương tiện, khẩn trương tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ và điều tra làm rõ.
Vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, anh Võ Lê Thái là nhân viên lái xe của khu du lịch.
Sử dụng xe loại UAZ chở theo bốn du khách người Hàn Quốc đi tham quan dọc khu vực suối Cạn.
Thì bất ngờ gặp mưa lớn dâng cao và bị lũ từ thượng nguồn đổ về cuốn trôi.
Lái xe may mắn.
Bám được vào cành cây ven suối và thoát vào bờ, đồng thời chi hô mọi người xung quanh.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ đã cứu được một du khách nam đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Ba người còn lại mất tích.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã khẩn trương triển khai các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ và điều tra làm rõ vụ việc.
Đến 16 h 30 phút, nhiều tổ tìm kiếm trong phạm vi khoảng 2 km đã thấy được thi thể của ba du khách mất tích.
Nạn nhân được đi cấp cứu cũng được xác định là tử vong.
Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tập trung khám nghiệm hiện trường, làm việc với những người có liên quan để điều tra, làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, điểm chữa cháy công cộng, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy là những mô hình đang được các địa phương trên địa bàn thành phố Ninh Bình triển khai và nhân rộng.
Đây là một trong những giải pháp hữu hiệu nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của quần chúng nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ngay tại cơ sở.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy đã phát huy được tính hiệu quả, từ đó được ví như cánh tay nối dài của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Phát hiện cháy, báo cháy, gọi điện thoại báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cắt điện khu vực xảy ra cháy, sử dụng dụng cụ phương tiện chữa cháy được trang bị tại chỗ để tổ chức chữa cháy, cứu người bị nạn, hướng dẫn thoát nạn.
Đây là những nội dung mà các chiến sĩ công an thường xuyên tập huấn.
Phổ biến tới các hộ trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Bước đầu là theo cái chủ trương của thị trấn là mới lắp đặt ở các cái hộ gia đình sản xuất kinh doanh. Đấy, sắp tới chúng tôi sẽ vận động tiếp tục là sau khi lắp đặt xong mà ta thấy có hiệu quả, các gia đình ta thấy hiệu quả.
Ta sẽ tiếp tục là tổ dân phố tôi là sẽ tiếp tục là lắp đặt đến các hộ gia đình xung quanh, kể cả hộ không kinh doanh. Chúng tôi đã tiếp tục để rà soát, tuyên truyền, vận động bà con nhân dân, đặc biệt là những hộ kinh doanh trên địa bàn huyện tham gia hưởng ứng tích cực công tác phong trào tổ liên gia an toàn phòng cháy cháy trên địa bàn huyện Gia Viễn.
Không phải nguyên về công tác phòng cháy cháy và cái này cũng góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như khi các nhà mà có việc thì các hộ kinh doanh và các hộ gia đình liên kết liền kề với nhau để làm sao cho thông tin một cách nhanh nhất.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được thành lập bởi 5 đến 15.
Năm hộ dân liền kề nhau.
Mỗi hộ gia đình cần trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay và một dụng cụ phá dỡ.
Lắp đặt một chuông báo cháy tại tầng 1.
Lắp đặt hai nút ấn báo cháy, một nút ấn trong nhà, một nút ấn ngoài nhà.
Nút ấn và chuông báo cháy của các hộ gia đình trong tổ được liên kết với nhau.
Bảo đảm khi ấn bất kỳ nút nào, toàn bộ chuông tại các hộ gia đình khác đều kêu.
Sau một thời gian hoạt động, các gia đình đều nhận định đây là mô hình mang lại hiệu quả thiết thực, hữu ích, rất cần được nhân rộng.
Gia đình chấp hành rất là nghiêm túc và thường xuyên là giáo dục con em công nhân.
Như là thực hiện các cái biện pháp phòng cháy chữa cháy triệt để, làm sao vệ sinh sạch sẽ, rồi như là hàng hóa xếp cho nó gọn gàng.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn toàn tỉnh đã xây dựng và duy trì hoạt động.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng được 68 điểm chữa cháy công cộng, có 45.830 hộ gia đình trang bị bình chữa cháy.
Đồng thời, 1.787 hộ gia đình có nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh được hướng dẫn vận động mở lối thoát nạn thứ hai.
Và ký cam kết bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với lại các cái tổ liên gia thì khi mà trang bị lắp đặt thì đều tổ chức huấn luyện và cho người ta chạy thử, có nghĩa là diễn tập luôn.
Đặc biệt là trong cái đợt mà đồng loạt diễn tập các cái tổ liên gia trên địa bàn tỉnh, chỉ đạo của cục thì mỗi một huyện là có một tổ.
Nhưng mà ở Ninh Bình chúng tôi đã làm được cỡ khoảng hơn 100 cái cuộc diễn tập ở các cái tổ liên gia ở các huyện.
Các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được ví như những cánh tay nối dài của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Vì vậy, thời gian tới, chính quyền các cấp và lực lượng công an trong tỉnh tiếp tục tuyên truyền, vận động và hỗ trợ các điều kiện tốt nhất.
Để các hộ gia đình tham gia các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy nhằm nhân rộng mô hình trong toàn tỉnh.
Qua đó huy động và lan tỏa mạnh mẽ tinh thần toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.